Chuyển sang phần tin quốc tế, Trung Quốc mới đây đã lên tiếng chỉ trích việc nhiều quốc gia áp đặt các hạn chế nhập cảnh đối với du khách của nước này là không thể chấp nhận được, đồng thời cảnh báo Bắc Kinh có thể thực hiện các biện pháp trả đũa.
Trước đó, các nước trong đó có Mỹ, Canada, Pháp, Nhật Bản, Anh đã quyết định tăng cường kiểm soát biên giới đối với du khách đến từ Trung Quốc, yêu cầu trình xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 gia tăng ở Trung Quốc sau khi nước này quyết định chuyển sang hướng sống chung với dịch bệnh từ ngày 7 tháng 12 năm 2022 sau 3 năm đóng cửa biên giới, áp đặt cơ chế phong tỏa nghiêm ngặt và xét nghiệm quy mô lớn liên tục.
Trung Quốc dự kiến sẽ mở lại biên giới và dỡ bỏ các biện pháp kiểm dịch đối với du khách của nước ngoài vào ngày 8 tháng 1 tới đây.
Bắc Kinh cũng cho biết du lịch nước ngoài cho công dân Trung Quốc sẽ được nối lại một cách có trật tự.